Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định trích hơn 77 tỷ đồng để hỗ trợ chi phí mua máy thông tin liên lạc sóng HF tầm xa.
Bảo hiểm thân tàu, bảo hiểm tai nạn thuyền viên, nhiên liệu đi và về cho các chủ tàu cá khai thác vùng biển xa.
Theo đó, số tiền hỗ trợ sẽ được chuyển về các huyện, thành phố, thị xã.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình yêu cầu kho bạc nhà nước các huyện, thành phố, thị xã thông báo công khai lịch cấp tiền hỗ trợ cho chủ tàu cá.
Thuyền viên biết làm thủ tục lĩnh tiền hỗ trợ. Đây là đợt hỗ trợ lần thứ hai trong năm 2000.
Trước đó vào tháng 1 năm 2018, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã có quyết định hỗ trợ 6 tỷ đồng hỗ trợ cho các chủ tàu cá trong tỉnh vươn khơi.
Khai thác hải sản trên vùng biển xa nhằm nâng cao hiệu quả đánh bắt hải sản và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.